Lực lượng chức năng tỉnh Sóc Trăng đã phát hiện một tàu cá hoạt động cách cảng cá Trần Đề 25 hải lý.
Có biểu hiện nghi vấn nên đã ra lệnh dừng tàu để kiểm tra.
Qua kiểm tra phương tiện mang số hiệu TG 90959 TS có bốn thuyền viên do Võ Văn Hoàng sinh năm một nghìn chín.
trú tại tỉnh Tiền Giang làm thuyền trưởng.
Có 5 hầm chứa chất tinh thể lỏng nghi là dầu đeo và hai bộ dụng cụ sang chiết dầu.
Thuyền trưởng Hoàng không xuất trình được giấy tờ chứng minh tính hợp pháp của hàng hóa.
Và các thuyền viên cũng không có giấy tờ tùy thân.
Theo lời khai ban đầu, số chất lỏng trong các hầm trên tàu là dầu đeo khoảng 30 lít.
Được lấy từ một tàu gỗ không rõ số hiệu đang hoạt động trên biển.
Tổ tuần tra đã tiến hành lập biên bản và đưa người cùng phương tiện về đơn vị để điều tra.
Hiện Bộ đội Biên phòng tỉnh Sóc Trăng đang tiến hành xác minh, điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.